Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh vừa ban hành kế hoạch phòng chống bệnh cúm gia cầm trên địa bàn thành phố.
Giai đoạn 2019-2025. Kế hoạch này nhằm kiểm soát, khống chế, không để dịch bệnh lây lan trên diện rộng.
Thành phố sẽ tăng cường chủ động giám sát để phát hiện sớm, cảnh báo và có giải pháp phòng chống.
Tạo điều kiện cho việc xây dựng các cơ sở chăn nuôi gia cầm an toàn dịch bệnh, góp phần giảm thiểu.
Tác động tiêu cực của cúm gia cầm đối với sức khỏe cộng đồng, an ninh lương thực và các hoạt động thương mại của thành phố.
Ngân sách thành phố sẽ đảm bảo kinh phí cho các hoạt động của từng quận huyện, trong đó bao gồm.
Mua vaccine cúm gia cầm tiêm phòng định kỳ và tiêm phòng chống dịch, mua sắm dụng cụ, trang bị bảo hộ dùng trong tiêm phòng.
Công tiêm vaccine, giám sát lưu hành virus cúm, giám sát sau tiêm phòng, xây dựng các cơ sở chăn nuôi an toàn dịch bệnh.
Điều tra ổ dịch, lấy mẫu, xét nghiệm mẫu, các hoạt động chống dịch, bảo hộ cá nhân, tiêu hủy gia cầm, tổng vệ sinh, khử trùng, tiêu độc.